các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có bài viết quan trọng, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, quyết tâm chỉnh đốn, xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết của đồng chí Bộ trưởng.
Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, ra đời trong những ngày cách mạng tháng 8 lịch sử, được tôi luyện thử thách qua các cuộc chiến tranh và trong thời kỳ xây dựng phát triển đất nước.
Với những chiến công nối tiếp chiến công, lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã không ngừng bồi đắp nên truyền thống anh hùng, vẻ vang của mình.
Đó là tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, gắn bó máu thịt với nhân dân, vì nhân dân phục vụ, dựa vào nhân dân để công tác và chiến đấu.
Phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân, các cơ quan bảo vệ pháp luật và các cấp các ngành, không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh.
Nêu cao cảnh giác cách mạng, dũng cảm, mưu trí.
Sáng tạo, khôn khéo trong đấu tranh với kẻ địch và tội phạm, đề cao tinh thần thượng tôn pháp luật, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện tư cách người công an cách mạng.
Theo 6 điều Bác Hồ dạy, đoàn kết, thống nhất, dân chủ, kỷ cương, kỷ luật nghiêm minh, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Truyền thống tốt đẹp, bản chất cách mạng, sức mạnh và tinh thần chiến đấu kiên cường của lực lượng công an nhân dân đã góp phần quan trọng cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Giành thắng lợi trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Đặc biệt trong công cuộc đổi mới của đất nước, với những chuyển đổi căn bản về cơ chế, chính sách trong xu thế hội nhập và phát triển.
Lực lượng Công an Nhân dân đã quán triệt sâu sắc, vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, đường lối, chủ trương.
Chính sách, pháp luật của Đảng, Nhà nước, gắn kết chặt chẽ giữa đổi mới tư duy lý luận với thực tiễn, đổi mới sâu sắc.
Đồng bộ toàn diện các mặt công tác, hoàn thiện phương châm, nguyên tắc, biện pháp, chiến thuật đấu tranh với các loại đối tượng, với tội phạm.
Chủ động, nhạy bén nắm bắt tình hình, tận dụng thời cơ thuận lợi, nhận rõ nguy cơ thách thức, dự báo các tình huống phức tạp để chủ động ứng phó.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Thực hiện có hiệu quả chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước, chức năng quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự và chức năng trực tiếp đấu tranh ngăn chặn âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phòng chống các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Không ngừng đổi mới cơ chế lãnh đạo, chỉ huy, phát huy hiệu quả quan hệ phối hợp công tác với các ngành, các địa phương, nhất là với quân đội nhân dân.
Tiếp tục đổi mới, kiện toàn tổ chức, bộ máy, đi đôi với tăng cường tiềm lực vật chất, tạo tiền đề quan trọng để nâng cao hiệu quả các mặt công tác.
Những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an.
Nhân dân đã góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, bảo đảm vững chắc lợi ích an ninh quốc gia.
Giữ vững thế chủ động chiến lược, không để bị động bất ngờ, làm giảm tội phạm và vi phạm pháp luật, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Góp phần củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân, đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Bài viết cũng nêu rõ, đất nước ta đang đứng trước những thời cơ vận hội lớn để đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới.
Sớm đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại như tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng đã đề ra.
Tuy nhiên, chúng ta cũng đang phải đối mặt với những khó khăn, thách thức không nhỏ từ tình hình thế giới, khu vực đang có nhiều diễn biến nhanh chóng, phức tạp.
Các nguy cơ đe dọa chủ quyền lãnh thổ, lợi ích quốc gia, dân tộc, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Suy giảm lòng tin của một bộ phận cán bộ, nhân dân. Âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch ngày càng thâm độc, xảo quyệt.
Diễn biến phức tạp của một số loại tội phạm cùng với các tệ nạn xã hội, thiên tai, dịch bệnh đang tiềm ẩn gây ra những bất an trong xã hội.
Mặt khác, nghiêm khắc nhìn nhận từ thực tiễn thời gian qua cho thấy.
Công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân còn bộc lộ nhiều hạn chế, bất cập so với yêu cầu nhiệm vụ.
Để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ vững ổn định chính trị xã hội, phục vụ đất nước hội nhập, phát triển nhanh và bền vững.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, quyết tâm xốc lại đội ngũ.
Kiên quyết chỉnh đốn và tăng cường xây dựng lực lượng vững mạnh toàn diện, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Bài viết đã chỉ rõ 6 nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an trong thời gian tới.
Trước hết, phải tiếp tục đẩy mạnh xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, thực hiện nghiêm túc quy định số 08 QĐ-TVK ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương.
Của cán bộ, đảng viên, nâng cao hiệu quả học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát việc thực thi chức năng, nhiệm vụ và chấp hành kỷ cương, kỷ luật, thực hiện nghiêm tự phê bình và phê bình, tự soi, tự sửa của cán bộ, đảng viên.
Chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm, kiên quyết thành lọc đội ngũ, đưa ra khỏi lực lượng những trường hợp.
Không đủ tiêu chuẩn, bị cám dỗ, sa ngã trước sự mua chuộc, lôi kéo bởi các phần tử xấu, những danh lợi tầm thường.
Tăng cường các biện pháp để bảo vệ uy tín, giữ gìn danh dự và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Xây dựng đội ngũ cán bộ có bản lĩnh chính trị vững vàng, thật sự trong sạch, vững mạnh, xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tuyệt đối trung thành, tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thứ hai, tập trung điều chỉnh, bố trí lại lực lượng theo hướng.
Đánh phá kho thóc này để chia cho dân nghèo.
Việt Minh lúc này xác định hai mục tiêu lớn nhất.
Đó là độc lập cho dân tộc và cơm no áo ấm cho người dân.
Đây cũng chính là hai khát vọng cháy bỏng của mỗi người dân thuộc địa lúc bấy giờ.
Có tính chất quyết định đấy. Đấy. Cái thắng lợi của Cách mạng tháng 8 đấy chính là cái bài học huy động sức dân. Đấy. Làm thế nào mà chúng ta huy động được toàn dân tham gia khởi nghĩa, giành chính quyền trên toàn quốc như vậy?
Phải nói rằng là chúng ta đã có một cái chính sách thực sự là vì dân.
Niềm tin của nhân dân với cách mạng khi ấy cũng đến từ những mục tiêu rất cụ thể.
Họ nhận thấy cả sự tiền phong, gương mẫu của những người tham gia lực lượng Việt Minh.
Quảng trường Nhà hát lớn Hà Nội, 2 ngày trước cuộc tổng khởi nghĩa.
Cuộc mít tinh do chính quyền.
Bù Nhìn Trần Trọng Kim tổ chức.
Nhưng ngay sau đó đã biến thành cuộc biểu tình ủng hộ Việt Minh.
Lực lượng Việt Minh lúc đó, hay là cụ thể hơn là các đảng viên Đảng Cộng sản lúc đó đấy.
Thì với một cái số lượng hết sức là nhỏ, rất nhỏ so với lại dân số.
Thế nhưng nó đã tạo thành một cái sức mạnh ghê gớm.
Thì đấy chính là cái vai trò tiên phong.
Đấy là cái sự xả thân hy sinh của những người làm cách mạng.
Và đặc biệt là giương cao được ngọn cờ dân tộc, tập hợp được cái đoàn kết toàn dân.
Và đó chính là cội nguồn sức mạnh.
Những người đảng viên như chúng ta biết thời kỳ đó.
Tuy là nó chỉ là một số lượng đảng viên rất ít thôi.
Nhưng có lẽ cái mà quần chúng nhìn vào người đảng viên.
Đó là sự gương tiên phong, sự đi đầu, sự bám dân, bám cơ sở, bám phong trào.
Và trong lúc khó khăn gian khổ nhất.
Người đảng viên luôn luôn bám sát quần chúng, vận động quần chúng.
Và người đảng viên thực sự người đi đầu trong các.

Cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 và sự thành lập chính phủ lâm thời.
Sau này là sự kết tinh ý chí của toàn dân tộc.
Đó cũng là sự khẳng định cho một chân lý.
Điều gì mang lại lợi ích cho nhân dân.
Đáp ứng được yêu cầu của nhân dân sẽ thuyết phục được nhân dân.
Như Bác Hồ nói là đảng viên phải đi trước, làng nước theo sau.
Tức là đi trước trên nhiều lĩnh vực toàn diện.
Để quần chúng nhân dân nhìn vào đó để người ta tin theo.
Người ta tin vào Đảng.
Trước hết là tin vào cái đội ngũ cán bộ Đảng viên.
Và Đảng, Nhà nước ta thì trong giai đoạn hiện nay.
Đặc biệt chú trọng cái việc nêu gương.
Đặc biệt là cái đội ngũ cán bộ Đảng viên giữ chức vụ.
Giữ cái cương vị lãnh đạo cao và thủ trưởng các cơ quan đơn vị.
Và phải chú trọng cả đến mọi cán bộ đảng viên.
Quần chúng được tập hợp lại là phải do những cái cán bộ.
Dám hy sinh, dám đương đầu và đặc biệt là có uy tín.
Tức là để nhân dân tin và yêu.
Thì cái bài học ấy là.
Vẫn còn nguyên giá trị.
Năm kể từ ngày cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công.
Cách mạng Việt Nam đã đi qua nhiều giai đoạn.
Nhiều bước ngoặt.
Trong quá trình ấy, đường lối và tinh thần sẵn sàng hy sinh.
Vì nhân dân, lợi ích dân tộc là cội nguồn của sức mạnh.
Dẫn đến mọi thành công.
Đó luôn là bài học để các thế hệ cán bộ ngày nay.
soi dọi trong vai trò là những người cầm lái.
Con thuyền của dân tộc.
Bản tin tiếp tục với phần điểm lại các hoạt động.
Đáng chú ý của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
trả lời chất vấn các đại biểu tại phiên họp thứ ba mươi sáu
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội xung quanh xử lý tín dụng đen.
Công tác phòng chống buôn lậu, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Hiện Chính phủ, Bộ Công an đã thực hiện nhiều biện pháp.
Để ngăn chặn xử lý vấn nạn này, tham mưu cho chính phủ.
Ban hành chỉ thị số 12 giải quyết vấn đề tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan đến tín dụng đen, đòi nợ thuê và xây dựng kế hoạch.
Chuyên đề phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Phát biểu tại buổi gặp mặt truyền thống các thế hệ cán bộ.
Lãnh đạo cao cấp của Bộ Công an và đoàn viên thanh niên ưu tú.
Trong Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8. Quốc.
Và ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Những kết quả tự hào của lực lượng công an 74 năm qua.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn trân trọng biết ơn.
Những ý kiến đóng góp rất tâm huyết của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí.
Để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ trong thời gian tới.
Cũng trong tuần qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố.
Và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với đồng chí Trung tướng Lương Tam Quang, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Và đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Hai đồng chí tân thứ trưởng tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Là những người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc, là tấm gương và chỗ dựa tin cậy.
Để cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị đảm bảo kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận.
Đánh giá cao kết quả công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Đạt được trong 7 tháng đầu năm 2000.
Bộ trưởng đề nghị lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân.
Cần tập trung vào 6 nhiệm vụ trọng tâm, trong đó đề cao trách nhiệm của người đứng đầu đơn vị.
Thủ trưởng cơ quan đơn vị, chủ đầu tư và tăng cường kỷ luật kỷ cương tài chính.
Nâng cao trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện chức trách nhiệm vụ.
Trong tuần qua, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng.
Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân theo định kỳ tháng 8 năm 2000.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn và giao cho Thanh tra Bộ Công an.
Có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền.
Giải quyết báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đã hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến các cơ quan có thẩm quyền để xem xét giải quyết.
Tuần qua đã diễn ra hội nghị đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ 7 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Myanmar.
Đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Hai bên nhất trí thông qua phương hướng hợp tác trong thời gian tới như trao đổi đoàn các cấp.
Tăng cường trao đổi thông tin về những vấn đề liên quan đến.
An ninh trật tự, an toàn xã hội, hợp tác có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy, khủng bố, tội phạm mua bán người, tội phạm rửa tiền và tội phạm xuyên quốc gia khác.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến trình đàm phán, tiến tới ký kết các hiệp định, thỏa thuận để tạo cơ sở pháp lý cho mối quan hệ hợp tác lâu dài giữa hai bộ.
Phát biểu tại hội thảo khoa học giá trị thời đại của tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Những ý kiến trao đổi thảo luận của các đại biểu có ý nghĩa quan trọng, góp phần cung cấp các luận cứ khoa học, giải pháp cơ bản giúp Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo triển khai, đẩy mạnh việc học tập, nghiên cứu, vận dụng, bảo vệ và phát triển tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân.
Đây là một trong những nội dung quan trọng để lực lượng công an nhân dân không ngừng nâng cao năng lực, hiệu quả công tác, sức chiến đấu, xây dựng sức mạnh toàn diện đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại lễ khai mạc vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019 khu vực phía Bắc.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải phát triển toàn diện về bản lĩnh chính trị, trình độ nghiệp vụ, pháp luật, ngoại ngữ, kiến thức xã hội và phải có thể lực tốt.
Có khả năng sử dụng võ thuật, vũ khí điêu luyện để đối phó với các loại tội phạm nguy hiểm trong mọi tình huống.
Cũng trong tuần qua, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa tưởng niệm anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và hương hồn các anh hùng liệt sĩ công an nhân dân.
Đoàn đại biểu Bộ Công an nguyện trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân, nguyện đi theo con đường cách mạng mà Đảng và Bác Hồ đã chọn.
Tiếp tục phát huy truyền thống và những thành tựu đạt được, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nhân dịp này, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã trao tặng 5 nhà tình nghĩa và 100 phần quà cho các gia đình chính sách gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.